Chiều ngày 29 tháng 8, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã đến dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương và ghi nhận những đóng góp quan trọng của trung tâm trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn và có những đóng góp quan trọng, ý nghĩa cùng với các trung tâm khác trong cả nước, đơn vị đã thực hiện tốt chính sách ưu đãi đối với người có công của Đảng và Nhà nước.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới, đơn vị sẽ vượt mọi khó khăn, tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ chăm sóc tốt nhất đời sống vật chất và sức khỏe cho người có công.
Đối với các thương bệnh binh đang được điều dưỡng tại trung tâm.
Phó Chủ tịch nước mong các đồng chí khắc phục khó khăn, đoàn kết giúp đỡ nhau trong cuộc sống, vượt qua bệnh tật, giữ tinh thần lạc quan, tiếp tục là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Được thành lập năm 1957, tiền thân là khu điều dưỡng thương binh Nam Hà, đơn vị trực thuộc Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội, với chức năng tiếp nhận, quản lý, điều trị, nuôi dưỡng, phục hồi chức năng và thực hiện các chế độ chính sách cho các thương bệnh binh nặng.
Có tỷ lệ suy giảm khả năng lao động trên 81% trở lên ở khắp mọi miền trong cả nước.
Trải qua 60 năm xây dựng và phát triển, trong bối cảnh chung còn nhiều khó khăn, song tập thể cán bộ, viên chức, người lao động, thương bệnh binh của trung tâm đã đoàn kết, đồng lòng, tận tụy nhiệt tình trong công tác cũng như mọi lĩnh vực, trở thành lá cờ đầu trong phong trào chăm sóc nuôi dưỡng người có công.
Hiện tại, đơn vị đang quản lý, nuôi dưỡng, điều trị và thực hiện chế độ chính sách cho 60 thương bệnh binh nặng của 18 tỉnh thành phố trong cả nước.
Biên tập nối tiếp. Vâng,